Chiều ngày 5 tháng 1, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tiếp Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh Mark Field nhân dịp thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao kết quả tốt đẹp giữa phiên đối thoại chiến lược thường niên Việt Nam Anh lần thứ 6 vừa diễn ra tại Hà Nội và những bước phát triển tích cực của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Anh.
Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh Mark Fell hoan nghênh và đánh giá cao những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội và tiến trình hội nhập quốc tế nói chung, tự do hóa thương mại nói riêng.
Quốc vụ Khanh Maxwell đánh giá cao sự phát triển năng động, hiệu quả của quan hệ hai nước trong thời gian qua, khẳng định chính phủ Anh tiếp tục ưu tiên thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước phát triển đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực trong thời gian tới.

Vào sáng nay, ngày 5 tháng 1, tại nhà khách Chính phủ, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn và Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh Mark Field đã đồng chủ trì đối thoại chiến lược thường niên Việt Nam Anh lần thứ 6.
Hai bên đã trao đổi về các phương hướng và biện pháp cụ thể nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh phát triển sâu rộng, hiệu quả hơn nữa trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trao đổi về quan hệ song phương.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp và tiếp xúc thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, đồng thời tiếp tục triển khai hiệu quả cơ chế đối thoại chiến lược về ngoại giao, an ninh, quốc phòng, đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại, đầu tư và quảng bá văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân, tăng cường hợp tác tại các diễn đàn quốc tế như Liên Hợp Quốc, ASEM, khuôn khổ hợp tác ASEAN-EU.
Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn và Quốc vụ Khanh Mark Fell nhấn mạnh, hợp tác kinh.
Tiếp tục là trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh. Phía Việt Nam khẳng định, Chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Anh tiếp cận thị trường và đầu tư, kinh doanh hiệu quả tại Việt Nam trong các lĩnh vực. Phía Việt Nam khẳng định, Chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Anh tiếp cận thị trường và đầu tư, kinh doanh hiệu quả tại Việt Nam trong các lĩnh vực Anh có thế mạnh như cơ sở hạ tầng, tài chính ngân hàng, bảo hiểm, dầu khí, năng lượng, dược phẩm.
Hai bên cũng nhất trí đẩy mạnh quan hệ hợp tác giáo dục giữa hai nước.
Tạo thuận lợi cho việc trao đổi sinh viên và thực hiện các dự án hợp tác trong lĩnh vực đào tạo nghề nhằm phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cho Việt Nam.
Về hợp tác quốc phòng, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh khẳng định tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương như trao đổi đoàn quốc phòng các cấp.
Triển khai biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai bộ quốc phòng, hai nước, đồng thời cam kết Anh tiếp tục hỗ trợ Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Về hợp tác an ninh, hai bên tái khẳng định cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm có tổ chức.
Chống buôn bán người và di cư bất hợp pháp, chống buôn bán bất hợp pháp động thực vật hoang dã.
Trong khuôn khổ đối thoại chiến lược, Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn và Quốc vụ Khanh Mark Fell cũng đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Sau phiên đối thoại, hai bên đã ra thông cáo báo chí chung về kết quả đối thoại chiến lược Việt Nam Anh lần thứ 6.